Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Tô Tấn Thành, sinh năm 1970.
Trú tại phường Tân Thới Nhất, quận 12 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ nguồn tin tố giác của người dân và công tác nắm địa bàn, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 12.
Đã phát hiện Tô Tấn Thành và đồng bọn có dấu hiệu phạm tội mua bán trái phép chất ma túy nên lập chuyên án để đấu tranh, bắt giữ các đối tượng.
Sau một thời gian theo dõi, các trinh sát đã mai phục bắt quả tang Thành đang giao dịch ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, công an bắt quả tang Huỳnh Minh Quốc và Phạm Thị Thanh Kiều cùng trú tại quận 4 tp Hcm đang mua bán sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ là 700 gam ma túy các loại, một khẩu súng ngắn, 18 viên đạn, 3.000 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác hai đối tượng Quốc và Kiều do có hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1988, trú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi mua bán người.
Và điều đáng chú ý là Hòa đã nhẫn tâm lừa bán cả em họ của mình sang Trung Quốc để làm gái bán dâm.
Đầu năm 2018, Nguyễn Thị Hòa làm gái bán dâm tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc và được chủ chứa chỉ đạo về Việt Nam tìm và dụ dỗ đưa những cô gái Việt Nam.
Có ngoại hình đẹp sang Trung Quốc để làm gái mại dâm sẽ được trả công khoảng 700.000 đồng cho mỗi trường hợp.
Đến tháng 7 năm 2018, Hòa về Việt Nam tìm đến em họ là chị Đỗ Thị Liên, sinh năm 1996, trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội và nói dối chị Liên.
Sang Trung Quốc làm công nhân tại xưởng thuốc lá với mức lương khoảng 15 triệu đồng.
Tuy nhiên khi sang đến Trung Quốc, chị Liên đã bị chủ chứa cùng đồng bọn ép đi bán dâm.
Đến cuối tháng 8 năm 2018, chị Liên đã tìm cách bỏ trốn và bị công an Trung Quốc bắt trả về Việt.
Sau đó chị Liên đã trình báo vụ việc với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Vào cuộc điều tra truy xét, các trinh sát đã bắt giữ nữ quái Nguyễn Thị Hòa khi đối tượng đang lang thang ở khu vực phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Với ý định tiếp tục rụ rỗ lừa gạt các cô gái trẻ bán sang Trung Quốc để mại dâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Duy Thơ, 24 tuổi.
Tại nhà riêng thuộc ấp Thới Khương, xã Thới Quản, huyện Gò Quao để.
Trước đó vào khoảng tháng 2 năm 2019, Nguyễn Tuấn Khang ở xã Định An, huyện Gò Quao nhờ Lê Trúc Phương vay hộ 5 triệu đồng từ tín dụng đen.
Sau khi trả được 3 triệu thì Khang không có tiền để trả nữa.
Lúc này Phương sợ gặp rắc rối từ giang hồ tín dụng đen nên trong lúc ngồi nói chuyện với Võ Duy Thơ, Phương đã đem chuyện Khang thiếu nợ không trả kể cho Thơ nghe.
Đến khoảng 23 h ngày 31 tháng 3, Thơ thuê một chiếc xe 7 chỗ chở Phương và một số người khác đến nhà trọ Phong Vũ tìm Khang để đòi nợ.
Khi gặp Khang, Thơ yêu cầu Khang trả nợ thì Khang nói không có tiền.
Tức giận, Thơ lấy dao tự chế chém vào sau lưng Khang gây thương tích nặng, phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đang là cao điểm mùa khô, thời tiết nắng nóng là thời điểm mà nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao tại các khu dân cư và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, một số người dân vẫn còn lơ là chủ quan trong công tác phòng ngừa cháy nổ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang.
Chỉ tính trong tháng 3 năm nay, trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang đã liên tục xảy ra hai vụ cháy, gây thiệt hại 22 căn nhà, rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỏa hoạn chủ yếu vẫn là sự cố về điện và bất cẩn trong sử dụng lửa của người dân.
Điển hình vào khoảng 13 h 30 phút ngày 29 tháng 3, một ngọn lửa phát ra từ nhà một hộ dân tại khu dân cư thuộc ấp An Thịnh, thị trấn An Phú, huyện An Phú, rồi cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Do thời tiết hành khô kéo dài cộng với nhà làm bằng vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát rất nhanh.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn 10 căn nhà và 3 căn khác bị cháy hơn 50%.
Và thị trấn Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2018. Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và có hình thức xử lý nghiêm theo quy định đối với tập thể và cá nhân các thời kỳ từ năm 2006 đến năm 2018 đã không nghiêm túc thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố về xử lý khắc phục sau thanh tra, buông lỏng quản lý về đất đai, trật tự xây dựng để xảy ra các vi phạm như kết luận thanh tra.
Thành phố yêu cầu tổ chức cưỡng chế ngay đối với các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Đã được Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn lập hồ sơ xử lý vi phạm trong các năm 2017, 2018 trên địa bàn 10 xã và thị trấn Sóc Sơn, trả lại nguyên trạng ban đầu.
Xử lý vi phạm về quản lý sử dụng đất đối với các chủ sử dụng đất theo quy định của pháp luật.
Thành phố yêu cầu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư phát triển thủy lợi Hà Nội kiểm điểm trách nhiệm, có hình thức kỷ luật đối với giám đốc xí nghiệp đầu tư phát triển thủy lợi Sóc Sơn để xảy ra vi phạm.
Giao Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước theo phân cấp đối với các hồ chứa nước thủy lợi và quản lý đất rừng phòng hộ đặc dụng Sóc Sơn.
Kiểm điểm trách nhiệm có hình thức kỷ luật đối với Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội để xảy ra những vi phạm.
Giám đốc văn phòng đăng ký đất đai chi nhánh huyện Sóc Sơn trong việc làm thủ tục chuyển quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Công an thành phố tiếp nhận hồ sơ được chuyển sang để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đến trưa nay 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường, đo đếm số lượng gỗ vừa bị các đối tượng lâm tặc tàn phá tại tiểu khu rừng ở xã Cư Bông, huyện Ea Kar.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 4, qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện điểm khai thác rừng quy mô lớn tại tiểu khu.

Gạch lát vỉa hè vẫn sử dụng tốt, còn nguyên độ phẳng. Song lại nằm trong danh sách 300 tuyến phố phải cải tạo, xây mới.
Các chuyên gia cho rằng, việc cần làm bây giờ là khắc phục tình trạng vỉa hè xuống cấp ở nhiều tuyến phố, chứ không nên rầm rộ như chiến dịch để rồi gây lãng phí.
Một thành phố là một thực thể sống, nó luôn luôn biến đổi, nó luôn luôn bị suy hao trong cái quá trình mà khai thác nó.
Đường xá, vỉa hè, kể cả mặt đứng nhà cửa, kể cả cây xanh, nó là cái việc bình thường. Thì chúng ta là phải theo dõi nó như một cái tài sản của xã hội.
Có định kỳ chúng ta hỏng đến đâu chúng ta sửa đến đấy.
Ở Nhật Bản ấy, thị trường là có thể đưa ra một cái giải thưởng là 1.000 đô la cho những người dân nào phát hiện ra những cái chỗ vỉa hè hư hỏng.
Từng người dân người ta còn có đóng góp vào như thế và người ta khuyến khích cái ý thức tự giác của cộng đồng khi mà bảo vệ cái thành phố của mình.
Vỉa hè không phải.
Một lúc nào đó ngẫu hứng thì nay thì làm cái này, mai làm cái khác.
Nếu như thế thì thành phố sẽ suy kiệt về tài nguyên, tiền bạc.
Từ năm 2010 đến nay, Hà Nội thực hiện phong trào đại tu vỉa hè.
Gạch lát tại các tuyến phố kiểu mẫu được quảng cáo tung hô nhưng đều lần lượt thất bại.
Rõ ràng, chức năng của vỉa hè rất đa dạng, dùng để làm công trình hạ tầng, trồng cây xanh và đem lại lối đi an toàn cho người đi bộ.
Chứ không phải chỉ phục vụ mục đích đẹp đẽ trên bề mặt.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7.
Trước khi đến với nhịp sống 24/7, một thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Vĩnh Long.
Khoảng 11 giờ ngày hôm nay, ngày 9 tháng 4 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại trường mầm non tư thục Babycare trên đường Phạm Hùng, phường 2, thành phố Vĩnh Long.
Và rất may vụ cháy đã không gây thiệt hại về người.
Hàng trăm em học sinh mầm non đã may mắn thoát nạn sau vụ cháy.
Vào thời gian trên, tại phòng nghỉ của giáo viên đã bất ngờ bốc khói dữ dội.
Phát hiện sự việc, giáo viên và nhân viên của trường đã nhanh chóng bế tất cả 12 em độ tuổi từ 15 tháng đến 30 tháng tuổi xuống sân.
Đồng thời đưa các bé đến khu vực an toàn và gọi điện thoại báo cho lực lượng công an.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã điều động 3 xe cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành cắt điện.
Và tổ chức dập tắt đám cháy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện và được biết là trường mầm non tư thục Baby Care đưa vào hoạt động từ năm 2013 đến nay.
Hiện tại có 5 phòng học với 120 em học sinh có độ tuổi từ 15 tháng tuổi cho đến 5 tuổi.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường đã thông báo cho tất cả các phụ huynh đến đón các em học sinh về.
Và hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay.
Một kho hàng chứa nông sản rộng hàng trăm mét vuông tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ cháy lớn thiêu rụi nhiều tài sản. Khoảng 6 giờ.
45 phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện lửa bùng phát từ kho chứa hàng tại số 04 đường số 51 phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Ngọn lửa sau đó cháy lan rộng, mái tôn nhà kho đổ sập, kèm theo nhiều tiếng nổ khiến nhiều người buôn bán tại khu vực chợ tự phát phía trước kho hàng tháo chạy.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều động 10 xe cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khống chế đám cháy.
Nhiều nhà dân và kho xưởng xung quanh được bảo vệ thành công. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Đến chiều nay, Công an huyện Hóc Môn, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang trích xuất camera an ninh và lấy lời khai những người liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng khiến hai người tử vong trên địa bàn.
Khoảng 18 h 30 phút tối ngày 8 tháng 4, người đàn ông điều khiển xe máy biển số 52041267 chở theo người phụ nữ chạy trên quốc lộ 1A theo hướng từ quận 12 về huyện Hóc Môn.
Khi đến gần ngã tư An Sương, huyện Hóc Môn thì bị xe đầu kéo biển số 77C00748 tông cuốn vào gầm. Hai nạn nhân cùng phương tiện bị bánh xe đầu kéo cán qua, tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Ngã tư An Sương giáp ranh giữa quận 12 và huyện Hóc Môn.
Từ lâu đã là điểm đen giao thông khi xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Thưa quý vị, năm nay Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không công bố đề thi minh họa trong kỳ thi vào lớp 10 và đề thi sẽ tăng cường câu hỏi mang tính thực tiễn, vận dụng kiến thức vào đời sống.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2019-2020 sẽ giữ ổn định hình thức thi tuyển với ba môn.
Thi độc lập gồm toán, văn và ngoại ngữ.
Cấu trúc đề thi sẽ tương tự kỳ thi tuyển sinh năm học 2018-2019 nên tp Hcm sẽ không công bố đề thi minh họa của các môn thi.
Tuy nhiên, về nội dung đề thi sẽ có nhiều thay đổi.
Đề thi của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua định hướng đổi mới dần, hướng đến phát triển cái năng lực của người học.
Mà không nhằm kiểm tra nội dung kiến thức, không nhằm kiểm tra cái quá trình học thuộc lòng hay là ghi nhớ máy móc của các em học sinh.
Mà các em học sinh phải hiểu và vận dụng được, hiểu tốt những cái nội dung cơ bản, vận dụng được để làm các cái bài tập ở trong sách giáo khoa.
Cũng như trong các tài liệu mà thầy cô đã hướng dẫn các em ở bậc trung học cơ sở, đặc biệt là năm lớp 9.
Trong những năm qua thì cái đề toán và đề văn đã đổi mới rất là mạnh mẽ. Thì nhưng mà cơ bản các em phải hiểu và làm được các cái bài cơ bản ở trong chương trình.
Những thay đổi trên, các trường trung học cơ sở trên địa bàn tp hcm đã có kế hoạch giảng dạy ôn tập cho học sinh khối 9.
Thông tin đến các em và phụ huynh những điểm mới trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm nay để học sinh chủ động ôn tập và lựa chọn nguyện vọng.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng yêu cầu giáo viên hoàn thành chương trình học theo đúng quy định, đặc biệt chú trọng vào ba môn văn, toán và ngoại ngữ.
Ngay từ bây giờ thì ban giám hiệu chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch đối với các bộ môn là giáo viên dạy lớp 9 là phải dạy đúng và đảm bảo đủ cái nội dung ôn tập chương trình.
Và tuyệt đối không được cắt xén chương trình.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là phải đẩy mạnh cái việc mà đổi mới phương pháp giảng dạy cho học sinh.
Có nghĩa là có học sinh không được có học tụ học vẹt như trước đây mà phải lồng ghép các bài tập thực tế đưa vào trong cái tiết học của mình.
Rồi lồng ghép nó vào trong cái bài kiểm tra để sau này khi các em thi tuyển sinh lớp 10, các em gặp những cái dạng đề này thì các em không khỏi bỡ ngỡ.
Năm nay thí sinh sẽ không được cộng điểm khuyến khích khi có chứng chỉ nghề như những năm trước.
Kể cả thí sinh được công nhận là học sinh giỏi cấp thành phố.
Riêng học sinh thuộc diện gia đình chính sách thì vẫn được cộng điểm ưu tiên theo quy định.
Điểm xét tuyển là tổng điểm ba bài thi, bài thi văn và toán hệ số 2, bài thi ngoại ngữ hệ số 1 và điểm ưu tiên nếu có.
Nhằm trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu, nâng cao năng lực cho giáo viên và học sinh.
Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan ở quận 8 tổ chức ngày hội sơ cấp cứu khối trường học.
Ngày hội nằm trong khuôn khổ dự án nâng cao năng lực sơ cấp cứu tại trường học và cộng đồng.
Do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam triển khai thực hiện tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại ngày hội, các em đã có cơ hội tham gia sơ cấp cứu trường hợp bị chảy máu, bỏng và bị dị vật do ăn uống hay chơi đùa.
Tất cả đều gắn với cuộc sống trong học tập và sinh hoạt của các em.
Cho tới nay, dự án đã tiến hành khảo sát điều tra kiến thức thực hành về sơ cấp cứu của giáo viên và học sinh các trường tham gia dự án.
Tập huấn cho 200 giáo viên và hơn 10.000 học sinh của 22 trường tiểu học tại hai thành phố lớn Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, dự án còn truyền thông nâng cao nhận thức cho cộng đồng dân cư tại các tòa nhà văn phòng và các khu chung cư tại hai thành phố lớn.
Chúng tôi cố gắng là thực hiện cái nhiệm vụ đó là sơ cấp cứu ban đầu để làm sao cho những người bị nạn.
Người ta sẽ không có những cái di chứng, những cái tình trạng nặng kéo dài sau này.
Tiếp nhận một trường hợp tai nạn thì yêu cầu đầu tiên.
Phải bình tĩnh, phải yêu cầu bình tĩnh mới xử lý được các trường hợp.
Đó là những người mà biết kỹ năng về sơ cấp cứu.
Còn những trường hợp mà khi người bị nạn mà xung quanh đó chúng ta phải kêu gọi mọi người.
Những ai mà biết kỹ năng sơ cứu thì phải ứng phó liền để hỗ trợ.
Để ngăn chặn cái tình trạng mà người bị tai nạn sẽ nặng về thương tích và kéo dài.
Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 24 đội sơ cấp cứu và ứng phó thảm họa tại quận huyện.
Trên 1.000 tổ và điểm sơ cấp cứu tại phường, xã, thị trấn và trong cộng đồng dân cư.
Năm 2017, các cấp hội đã tổ chức hơn 2.000 lớp huấn luyện kỹ năng sơ cấp cứu cho gần 110.000 người.
Các điểm sơ cấp cứu của Hội Chữ thập đỏ đã sơ cứu được hơn 2.600 trường hợp tai nạn.
Chuyển đến các bệnh viện quận huyện 371 trường hợp.
Trong tháng cao điểm sắp tới, Ngày hội sơ cấp cứu sẽ tiếp tục được tổ chức và nhân rộng.
Ở địa bàn dân cư, đồng thời phối hợp với các lực lượng phòng.
Cháy chữa cháy tham gia diễn tập cứu hộ cứu nạn.
Thưa quý vị, sau gần một năm bấm máy, bộ phim Ruby Máu, thể loại hình sự do truyền hình Công an Nhân dân sản xuất.
Sẽ lên sóng vào lúc 21 h ngày 20 tháng 4 trên kênh ANTV.
Khai thác đề tài hình sự quen thuộc với khán giả Việt, nhưng Ruby Máu mang đến một màu sắc khác biệt.
So với các bộ phim cùng thể loại.
Với sự tham gia diễn xuất của dàn diễn viên nhiều thế hệ.
Như Lâm Minh Thắng, Phi Huyền Trang, Huy Cường, Bích Trâm, Ngọc Thảo, Tùng Haru.
Cùng với sự chỉ đạo của đạo diễn Minh Quang, bộ phim nói về đề tài buôn bán đá quý.
Và những kẻ có khả năng phù phép mọi tội lỗi.
Kịch bản Ruby Máu được xây dựng bởi nhiều tình huống kịch tính.
Và những cảnh quay hấp dẫn của thể loại truyền hình dài tập.
Một nhóm gồm 7 cảnh sát, họ được đào tạo bí mật để làm những nhiệm vụ khó khăn.
Là điều tra đường dây phạm tội và buôn bán đá quý trái phép.
Cùng với đó là những tuyến nhân vật trong các vai diễn với tâm lý khá phức tạp.
Đấu tranh giữa cái thiện và ác. Lúc đầu là Tuyên là một công an rồi sau khi mà bị vô cái kiểu như làm nội gián ở trong đó rồi bị phát hiện rồi đánh văng xuống vực.
Coi như là chết rồi đó, là cái xác đó là mất rồi, là mọi người lại nghĩ khác, là Tuyên sẽ trở về, Tuyên trở về với một người khác nữa. Khi mà được nhận kịch bản từ bên hãng phim Hòa Bình thì Tuyên đọc kịch bản là Tuyên khá là thích, rất là thú vị. Đây là một sản phẩm Tuyên tự tin là làm việc nghiêm túc, đầu tư đàng hoàng, tất cả những gì công sức anh em bỏ ra một cách rất là nhiệt tình.
Thì tôi hy vọng là sau khi phim ra mắt á, sẽ được sự ủng hộ nhiệt tình của tất cả mọi người.
Những con người trong những cái nhân vật trong bộ phim Ruby Máu này rất thật, rất đời thường.
Họ cũng có những cái tốt, họ cũng có những cái xấu, có những cái ích kỷ của riêng họ.
Vì vậy mà anh nghĩ là đây sẽ là một cái điểm rất thu hút đối với khán giả.
Ánh hy vọng rằng mọi người sẽ đón nhận bộ phim Ruby Máu.
Cũng như đón nhận tất cả công sức mà anh em đoàn phim đã cố gắng.
Để hoàn thành và thực hiện bộ phim này.
Xuyên suốt bộ phim không chỉ là tuyến mạch về tình cảm gia đình, tình yêu.
Những mối quan hệ bí ẩn ở thế giới ngầm.
Cùng với sự đấu tranh tài tình của lực lượng công an nhân dân.
Qua bộ phim này thì chúng tôi muốn truyền tải cái thông điệp.
Về những cái chiến công hy sinh vất vả thầm lặng của lực lượng Công an Nhân dân.
Để giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Và qua đó muốn người dân đồng cảm, chia sẻ.
Với những cái khó khăn vất vả.
Từ đó giúp đỡ lực lượng công an nhân dân cũng như lực lượng cảnh sát hình sự.
Hoàn thành tốt cái nhiệm vụ giữ gìn cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Như vậy, đâu là cái kết hoàn hảo cho sự đấu tranh đấu trí của cả quá trình?
Để đem ra ánh sáng, bảo vệ tài nguyên thiên nhiên.
Và liệu rằng tình yêu có chiến thắng được nhiệm vụ của chiến sĩ công an nhân dân?
Tất cả sẽ có trong 40 tập của bộ phim Ruby Máu, phát sóng vào lúc 20.
H từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần, bắt đầu từ ngày 19 tháng 4 năm 2019 trên sóng ANTV.